Tại khu công nghệ cao tp Hồ Chí Minh, trung tâm ươm tạo chuyên về trí tuệ nhân tạo AI đã ra mắt.
Và cuộc thi AI Hack 2020 cũng đã được phát động.
Trung tâm này được kỳ vọng sẽ tạo ra một hệ sinh thái về nghiên cứu.
Chuyển giao và ứng dụng trí tuệ nhân tạo cho các nhà khoa học và doanh nghiệp tại tp hcm.
Việc hình thành trung tâm ươm tạo chuyên về AI là chiếc nôi cho nhiều start-up công nghệ.
Mang thương hiệu Việt Nam, vườn ươm doanh nghiệp công nghệ cao.
Thuộc Ban Quản lý Khu Công nghệ cao tp hcm.
Chức năng chính gồm thu hút các doanh nghiệp lớn trong lĩnh vực trí tuệ nhân tạo.
Triển khai hoạt động hỗ trợ phát triển giải pháp trí tuệ nhân tạo cho doanh nghiệp khởi nghiệp.
Thúc đẩy cộng đồng khởi nghiệp đổi mới sáng tạo trong lĩnh vực trí tuệ nhân tạo.
Nhân dịp này, SHTBIC cũng phát động cuộc thi AIH 2019.
Mong muốn tạo điều kiện cho start up trong cộng đồng khởi nghiệp xây dựng giải pháp AI.
Dựa trên tối ưu hóa dữ liệu hiện có, góp phần nâng cao chất lượng của sản phẩm.
Điểm khác biệt cuộc thi năm nay là hình thức bootcamp kéo dài 6 tuần liên tục.
Nhằm chọn ra top 10 dự án xuất sắc tham gia Pitching Day để kêu gọi vốn trước các quỹ đầu tư.